Thời gian gần đây, Công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng liên tục nhận được đơn trình báo của nhân dân trên địa bàn.
Về việc bị một số đối tượng lừa đảo qua hình thức ship hàng trả tiền với số tiền hàng triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo của các bị hại bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Kiến An đã truy tìm đối tượng và tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Trung Kiên.
Và đồng phạm là Phạm Thị Thu Trang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã thực hiện một số vụ lừa đảo.
Nhằm chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn đặt hàng, những người bán hàng ăn, hàng hoa.
Sau đó lừa người này nhận hộ hàng là bàn là, rượu, túi xách giả và thanh toán tiền hộ các đối tượng.
Sau khi nhận được tiền mà những người bán hàng đã thanh toán hộ.
Kiên và đồng bọn sẽ tắt máy, không nhận hàng của họ nữa để chiếm đoạt tài sản là tiền.
Mà những người bán hàng đã thanh toán cho số rượu giả và túi xách giả.
Bằng thủ đoạn trên, Kiên và đồng bọn đã thực hiện chót lọt nhiều vụ lừa đảo.
Trên địa bàn quận Kiến An và một số địa phương khác.